Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu và lệch đông.
Nên trời nhiều mây, có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác, tập trung vào thời điểm đêm và sáng.
Khiến cho tầm nhìn giảm thấp.
Còn trưa chiều tạnh giáo, nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 21 đến 24 độ, sau tăng nhẹ khoảng 0,5 đến 1 độ mỗi ngày.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ ít chịu ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu.
Nhưng lại bị tác động bởi hội tụ gió trên cao nên sẽ có mưa rào và rông trong 24 giờ tới.
Cục bộ sẽ có mưa vừa. Vì vậy người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Về nhiệt độ thì ở đây duy trì ổn định, cao nhất trưa chiều đều ở dưới mức là 25 độ.
Trời còn rét về đêm và sáng sớm.
Đối với khu vực miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, không khí lạnh tăng cường.
Khiến cho mưa diễn ra rải rác, nhưng lượng mưa không lớn, phổ biến là dưới 10 mm.
Tuy nhiên do tác động của gió mùa và trời nhiều mây nên nhiệt độ vẫn ở ngưỡng thấp.
Ngày đêm ở dưới ngưỡng là 27 độ, trời rét ở các tỉnh phía Bắc của khu vực này.
Còn từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận thì cũng nhiều mây.
Có mưa rải rác về đêm và sáng ở khu vực từ Đà Nẵng cho đến khu vực Quảng Ngãi với lượng không lớn.
Còn lại thì có nắng vào lúc trưa chiều nên nhiệt độ có xu hướng tăng dần từ Bắc vào Nam.
Đến Ninh Thuận, Bình Thuận có thể đạt ở mức là từ 30 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới vẫn duy trì kiểu thời tiết là ít mưa, ngày trời nắng.
Về đêm và sáng trời rét với mức nhiệt độ thấp nhất phổ biến ở dưới ngưỡng là 19 độ.
Còn ban ngày trời nắng giáo, mát mẻ với nhiệt độ là 27 ba mươi độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Trong khi đó ở Nam Bộ, thời tiết cũng mang đặc trưng tiết trời mùa khô khi phổ biến là không mưa.
Về đêm và sáng trời mát với nhiệt độ là từ 21 đến 24 độ.
Đi cùng với đó là sương mù nhẹ giải rác, ban ngày trời nắng nhiều.
Cảm giác nóng bức xảy ra vào lúc trưa.
Với nhiệt độ cao nhất ở mức là từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn ở miền Đông Nam Bộ.